Sau bao lâu F0 không còn khả năng phát tán nCoV? Đây là câu hỏi thường trực với nhiều F0 khi muốn gặp lại bạn bè, người thân.
Họ thắc mắc nên tự cách ly trong bao lâu để đảm bảo không còn khả năng lây nhiễm cho người khác.
Tại Mỹ, giới chức y tế cho phép hầu hết người nhiễm nCoV chấm dứt thời gian cách ly sau 5 ngày mà không cần làm xét nghiệm COVID-19.
Điều này trái ngược với Anh, nơi người mắc COVID-19 có thể được ra ngoài vào ngày thứ sáu với điều kiện có kết quả test âm tính trong 2 ngày cách ly cuối cùng và không bị sốt.
Nếu không có kết quả xét nghiệm, họ phải đợi đủ 10 ngày cách ly.
Tuy nhiên, một số chuyên gia về dịch tễ ở Anh, Mỹ đều cảnh báo hướng dẫn cách ly không tuân theo khoa học có nguy cơ khiến cho bệnh nhân vô tình lây lan nCoV tại nơi làm việc, trường học, nhất là khi họ chưa làm xét nghiệm.
Giáo sư Robert Wachter, trưởng khoa Y Đại học California San Francisco.
Từng chia sẻ trên Twitter ngày 14 tháng 1 về việc con trai của ông có kết quả test dương tính vào ngày thứ 10.
Nếu không làm xét nghiệm, cậu sẽ quay trở lại làm việc ngay sau đó một ngày.
Theo dữ liệu của Cơ quan An ninh Y tế Anh, ước tính gần 35% F0 vẫn còn nguy cơ lây nhiễm sau 5 ngày kể từ thời điểm khởi phát triệu chứng hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính.
Nếu bệnh nhân có kết quả xét nghiệm nhanh âm tính vào ngày thứ 5 và thứ 6 cách ly, nguy cơ lây nhiễm là 7%, sau 10 ngày con số này giảm xuống 5%.
Giáo sư miễn dịch học phân tử Gary McLean, Đại học London Metropolitan, trả lời phỏng vấn của Insider.
Những người mắc COVID-19 vẫn có khả năng lây nhiễm vào thời điểm 2 ngày trước và sau 10 ngày kể từ khi có triệu chứng.
Miễn dịch và tải lượng virus của mỗi bệnh nhân có thể xác định thời gian họ còn khả năng lây nhiễm virus, mỗi người lại có thông số khác nhau, vị chuyên gia cho biết.
Ngoài ra, các ước tính nói trên đều không áp dụng cho biến chủng Omicron.
Theo nhà virus học, giáo sư Lauren Young, Đại học Warwick.
Tại thời điểm công bố dữ liệu, không có nhiều thông tin về độc lực của Omicron so với biến chủng khác.
Do đó, họ không thể dự đoán chính xác khả năng lây nhiễm của người nào đó khi nhiễm biến chủng này.
Nghiên cứu khác từ Đại học Exeter được công bố trên tạp chí International Journal of Infectious Disease phát hiện 13% trong số 176 người có các hạt virus còn khả năng lây nhiễm ở ngày thứ 10.
Nghiên cứu được thực hiện trước khi Omicron trở thành biến thể phổ biến nhất trên toàn cầu.
Trong khi đó, các chuyên gia từ trường vệ sinh và y học nhiệt đới London cho biết.
Nguy cơ lây nhiễm cho người khác của các F gần như giảm xuống bằng không nếu họ có ít nhất hai lần xét nghiệm COVID-19 liên tục cho kết quả âm tính.
Điều này không phụ thuộc vào số ngày sau khi có xét nghiệm dương tính.
Ngoài dữ liệu nói trên, một số công trình nghiên cứu khác từ Nhật Bản, Mỹ cũng đưa ra khả năng lây nhiễm của người nào đó khi nhiễm biến thể Omicron theo thời gian.
Một nghiên cứu trên 21 người ở Nhật Bản cho thấy.
Các bệnh nhân đã được tiêm vaccine COVID-19 khi nhiễm biến chủng Omicron và phải nhập viện có nồng độ virus cao nhất vào ngày thứ ba đến thứ sáu.
Sau khi có xét nghiệm dương tính hoặc khởi phát triệu chứng.
Sau 10 ngày, họ không còn tìm thấy các hạt virus gây lây nhiễm.
Nghiên cứu ban đầu từ Mỹ cho thấy cả hai trường hợp nhiễm Omicron và Delta đều có khả năng lan truyền virus kéo dài khoảng 10 ngày.
Ngoài ra, người nhiễm Omicron có mật độ hạt virus đạt.